Lực lượng cứu hộ đã tìm thấy thêm một thi thể nạn nhân mất tích.
Do sạt lở tại thủy điện Rào Trăng Ba, huyện Phong Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Xảy ra vào ngày 12 tháng 10.
Đây là thi thể thứ 5 được tìm thấy, còn 12 nạn nhân khác vẫn đang mất tích.
Theo xác nhận của người nhà và các công nhân làm việc tại đây.
Nạn nhân được tìm thấy là anh Trương Văn Nội, quê ở xã Hộ Độ, huyện Lộc Hà, tỉnh Hà Tĩnh.
Hiện nay do thời tiết thuận lợi hơn nên quân khu 4 và tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đã điều động 5 xe múc cùng các phương tiện cơ giới khác.
Tích cực tìm kiếm các công nhân bị mất tích.
Những ngày tới, lực lượng quân khu 4 và tỉnh Thừa Thiên Huế sẽ tiếp tục huy động lực lượng.
Phương tiện và chó nghiệp vụ để tiếp tục tìm kiếm những công nhân còn lại.